Liên quan đến vụ án trên, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Thuận Hải ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 103 và quyết định khởi tố bị can số 186 đối với ông Võ Tê, sinh năm 1932, trú tại xã Tân Minh, huyện Hàm Tân.
Ngày 30 tháng 12 năm 1980, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thuận Hải ban hành lệnh tha số 05 đối với ông Võ Tê.
Ngày 20 tháng 7 năm 1984, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thuận Hải ra quyết định tạm kết thúc hồ sơ đối với vụ án.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021, Cơ quan điều tra Công an tỉnh Bình Thuận ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự số 07 đối với vụ án xảy ra năm 1980 kể trên.
Ngày 5 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận ra bản kết luận điều tra vụ án hình sự trong trường hợp đình chỉ điều tra đối với vụ án trên.
Theo bản kết luận này, thủ phạm thực hiện hành vi giết người, cướp của trong vụ án là Trương Đình Chi.
Tên gọi khác là Trương Đình Khôi, Lê Minh Sơn, sinh năm 1956, tại Tuy Phước, Bình Định.
Kính chào quý vị và các bạn.
Tại phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Thuận có một bộ hồ sơ được lưu trữ từ năm 1980 về một vụ án giết người cướp của gây chấn động dư luận vào thời điểm đó.
Hơn 40 năm sau, từ những trang hồ sơ nhuốm màu thời gian ấy, các cơ quan tiến hành tố tụng tỉnh Bình Thuận đã tiếp tục hành trình đi tìm sự thật.
Đó là một cuộc hành trình đầy trách nhiệm.
Nhưng cũng ẩn chứa nhiều nỗi niềm trăn trở.
Lật giở những trang hồ sơ đã phủ bụi thời gian.
Toàn bộ diễn biến vụ án.
Hơn 40 năm trước được tái hiện lại.
Đó là một buổi chiều muộn cuối tháng 7 năm 1980.
Bà Phan Thị Khanh, cư trú tại thôn Ba, xã Tân Minh, huyện Hàm Tân, tỉnh Thuận Hải.
Nay là xã Tân Phúc, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đi làm rẫy nhưng.
Không thấy về.
Người thân đã chia nhau đi tìm bà Khanh.
Khi phát hiện bà Khanh đang nằm trên dãy.
Mọi người đều nghĩ bà Khanh bị ngất do trúng gió.
Nên chạy đi gọi một người thầy thuốc trong vùng đến để bắt gió.
Nhưng bắt gió mà bà Khanh không tỉnh.
Phát hiện những vết thương bất thường trên cơ thể bà Khanh.
Xác định bà Khanh đã chết.
Người thân của bà Khanh đã đến công an huyện Hàm Tân.

Cỏ cây không, không có đường đi. Là đường đi vô. Đường chỉ đi vô một cái rẫy của bả thôi. Bả đi thẳng vô rẫy đó rồi bả.
Ra thôi với một cái đường nhỏ nhỏ thôi. Tư thế của nạn nhân chết chứ hả? Tức là cái đầu.
Đưa xuống xuống dưới trỏng, cái hướng là cái hướng bả cái đầu bả chỉ ra đường quốc lộ, hai cái chân.
Tôi ở nhà tôi nghe tiếng la khóc cứu người là tôi mới chạy tới. Rồi tới.
Tôi thấy xác chết nằm ở trên, ở dưới cái mương mà cái vết đó là vô cái cổ, máu chảy đầm đìa. Rồi có.
Một ông sớm mới tới cứu là bồng người ta lên. Khi bồng thì máu đổ là dữ lắm, khi máu gần hết thì máu.
Vào thời điểm trước khi xảy ra vụ án, bà Phan Thị Khanh sống cùng mẹ đẻ và cậu con trai, lúc đó.
Khoảng 7 tuổi. Người con trai ấy có tên là Đỗ Thanh An. Hơn 40 năm sau, ngày xảy ra vụ án, ký ức vẫn.
Còn nguyên vẹn trong tâm trí người đàn ông này. Lúc mẹ mất, anh An dường như được mẹ mình báo mộng.
Trước, muốn chạy ra khỏi nhà lên dãy tìm mẹ, nhưng bị người lớn ngăn cản không cho đi.
Chiều 31 tháng 7 năm 80 thì mẹ tôi bị sát hại. Thì từ đây là người đầu tiên báo cho tôi chính là mẹ tôi.
Chính là mẹ tôi báo cho tôi là con ơi, mẹ chết rồi, mẹ chết ở trên rẫy. Và tiếp sau lời báo đó thì tôi.
Mới mở cửa phản xạ của một đứa con khi mất mẹ, mở cửa bung chạy ra nhà, ra đến đầu ngõ thì mọi người dìu bà ngoại về, bà ngoại tôi Võ Thị Hồng.
Thì lúc này mọi người mới ôm tôi lại không cho tôi đi nữa. Và tôi nói lên điều đó thì đúng như sự thật là mẹ đã chết trên rẫy rồi, con phải chạy lên mẹ thì không ai cho đi hết, giữ lại, ôm lại và vô nhà nhốt luôn, với một lý do là sợ lên mẹ sẽ dẫn theo. Và cuối cùng là mẹ tôi đã mất. Và sau khi mẹ mất thì cuộc đời tôi bị đảo lộn tất cả.
Theo tài liệu có trong hồ sơ, hiện trường xảy ra vụ án ở đồi dốc và dãy, phía bắc giáp quốc lộ 1A, phía nam chính là khu dãy và con suối. Xung quanh hiện trường chính, cỏ rậm rạp, bên cạnh có một lối mòn. Công tác khám nghiệm hiện trường đã được tiến hành ngay sau đó.
Quá trình khám nghiệm hiện trường thì có thu một cây rượt, một cái quang gánh, đôi quang gánh.
Và các cái dấu vết.
Có liên quan trực tiếp. Toàn bộ công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập các dấu vết đều phù hợp với cái kết quả khám nghiệm tử thi và các dấu vết để lại trên nạn nhân là đều phù hợp.
Và tôi cho rằng là tổ công tác làm rất có trách nhiệm và rất có tinh thần và thu thập tương đối đầy đủ.
Công an huyện Hàm Tân đã tiến hành lấy lời khai của những người liên quan, trong đó có ông Phan Thanh, em trai ruột của nạn nhân, và bà Nguyễn Thị Hồng, mẹ của nạn nhân.
Mẹ nạn nhân cho biết con gái bà có khoảng 9 chỉ vàng, luôn bọc kỹ và mang theo bên người.
Tuy nhiên, kết quả khám nghiệm hiện trường không tìm thấy bất cứ tài sản nào của bà Khanh.

công an huyện hàm tân nhận định đây là vụ án giết người tri tìm hùng thủ
công an huyện hàm tân nhận định đây là vụ án giết người cướp của và ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số một trăm linh bốn ngày một tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi để áp dụng các biện pháp điều tra tri tìm hùng thủ
công an huyện hàm tân nhận định đây là vụ án giết người cướp của và ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số một trăm linh bốn ngày một tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi để áp dụng các biện pháp điều tra tri tìm hùng thủ
từ những lời khai này ngày hai mươi bốn tháng mười một cơ quan điều tra đã tổ chức thực hiện bằng hình thức cho trương đình chi xác định hiện trường

Những lời khai này, ngày 24 tháng 11, cơ quan điều tra đã tổ chức thực hiện bằng hình thức cho Trương Đình Chi xác định hiện trường, vị trí chôn giấu vàng là vị trí chuồng gà trước đây của gia đình ông Phan Thanh.
Đối với hiện trường giết và cướp tài sản của bà Phan Thị Khanh, Trương Đình Chi đã xác định vị trí tương đối phù hợp với biên bản khám nghiệm trước đây đã mô tả.
Ngày 30 tháng 11 năm 2021, cơ quan điều tra đã tổ chức cho Trương Đình Chi thực nghiệm điều tra hành vi giết người cướp tài sản của bà Phan Thị Khanh.
Kết quả hành vi của Trương Đình Chi được xác định phù hợp với diễn biến và dấu vết để lại trên cơ thể của nạn nhân Phan Thị Khanh.
Đồng thời, để củng cố hành vi kết luận hành vi phạm tội của Trương Đình Chi. Ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan điều tra đã tiến hành làm việc với ông Trương Quốc Đạt, em ruột của Trương Đình Chi, và tiến hành lấy mẫu tóc và máu của hai người để trưng cầu giám định ADN, xác định huyết thống.
Cơ quan điều tra cũng làm việc với vợ cũ của Trương Đình Chi là bà Võ Thị Bông và các con ruột của Trương Đình Chi là Lê Thanh Hải, Lê Thị Thảo.
Những người này đều xác định Trương Đình Chi tức Mười Chi đã đổi tên thành Trương Đình Khôi và Lê Minh Sơn.

trương đình chi thường gọi là mười chi tên gọi khác là trương đình khôi lê minh sơn sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu tại tuy phước bình định thường trú tại xã tân phúc huyện hàm tân tỉnh bình thuận

Trương Đình Chi thường gọi là Mười Chi, tên gọi khác là Trương Đình Khôi, Lê Minh Sơn, sinh năm 1956 tại Tuy Phước, Bình Định, thường trú.

Nhưng do cuộc sống ở đây khó khăn.
Ông lại đưa gia đình trở về quê.
Sống nhờ trong nhà người anh em đồng hao.
Là ông Phan Thành.
Em trai nạn nhân Phan Thị Khanh.
Quá trình sống nhờ nhà ông Thanh.
Chi nhìn thấy bà Khanh giấu vàng.
Trong khăn vải quấn quanh người.
Nên nảy sinh ý định giật vàng của bà Khanh. Chiều 31 tháng 7 năm 1980,
Căn cứ vào lời khai nhận tội của Trương Đình Chi.
Và kết quả thực nghiệm điều tra.
Các chứng cứ đã thu thập được trước đây.
Cũng như hiện nay.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đủ cơ sở xác định.
Trương Đình Chi phạm tội giết người, cướp tài sản.
xảy ra vào ngày ba mươi một tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tuy nhiên, theo quy định.
Tại điểm d khoản 2.
Điều 27 Bộ Luật Hình sự hiện hành.
Thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với tội phạm đặc biệt nghiêm trọng là 20 năm.
Vụ án giết cướp với bà Phan Thị Khanh.
Tính đến nay đã xảy ra 41 năm.
Chính vì vậy.
Ngày 5 tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định đình chỉ điều tra vụ án hình sự.
Đối tượng Trương Đình Chi.
Được giao cho gia đình bảo lãnh.
Quản lý tại ấp Gia Tị.
Xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Dư luận đặt câu hỏi.
Vào năm 1999, Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã thông báo truy tìm ông Trương Đình Chi.
Vậy tại sao vụ án lại được xem?
Là đã hết thời hiệu điều tra.
Điều này liệu có công bằng với nạn nhân và gia đình của họ?
Năm 99 cơ quan điều tra có ra thông báo truy tìm.
Là trên cơ sở.
Người đó có liên quan đến vụ án.
Truy tìm để tìm người đó về làm việc.
Chứ không phải là.
Là truy nã để bắt.
Do đó cái thông báo truy tìm.
Không phải là quyết định truy nã.
Nên nó không phải là căn cứ.
Để xem xét.
Thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Chúng tôi rất là thông cảm.
Rất chia sẻ với lại.
Thân nhân gia đình người bị hại.
Với cái người bị hàm oan.
Trong cái vụ án này.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đề nghị.
Hết sức là.
Và phải chấp hành nghiêm pháp luật.
Giữa cái việc.
Đưa đối tượng ra ánh sáng.
Để xử lý trước pháp luật.
Và cái việc.
Thượng tôn pháp luật.
Nó phải là như nhau.
Cái tình cảm bị.
Chi phối mà chúng ta có thể là.
Dẫn đến những cái vi phạm pháp luật được.
Cho nên thì đối với vụ án này.
Chúng tôi khẳng định một điều là.
Cơ quan pháp luật của tỉnh Bình Thuận.
Đã thực hiện rất là nghiêm túc.
Rất là quyết liệt.
Thượng tôn pháp luật.
Căn cứ vào cái quy định của pháp luật hiện hành.
Để khép lại hồ sơ vụ án.
Các cơ quan tiến hành tố tụng.
Cũng ban hành quyết định.
Đình chỉ điều tra bị can.
Đối với ông Võ Tê.
Vụ án đã được giải quyết rứt điểm.
Đến lúc này.
Các con của ông Võ T.
Đã có thể nhẹ nhàng.
Khi đứng trước di ảnh của cha.
Qua kiểm soát hồ sơ của vụ án.
Thì phòng 2 nhận thấy.
là vào thời điểm năm hai nghìn
Cơ quan điều tra ra lệnh tha.
Đối với quyết định tha đối với ông Võ Tê.
Căn cứ vào quyết định miễn tố số 15.
Do cái công tác lưu trữ hồ sơ.
Của ngành công an.
Vào cái giai đoạn này nó.
Không có đảm bảo.
Cho nên là đã thất lạc cái quyết định miễn tố.
Với ông Võ Tê.
Cho nên là đến thời điểm hiện nay là.
Trong hồ sơ vụ án.
Hồ sơ lưu.
Không có cái quyết định miễn tố.
Đối với ông Võ Tê.
Cho nên là.
Các cơ quan tiến hành tố tụng.
Giai đoạn hiện nay.
Là không biết được.
vào cái giai đoạn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Là cái quyết định miễn tố đó.
Đối với ông bà T.
Là nội dung như thế nào?
Và căn cứ vào cái hành vi gì?
Và các căn cứ gì để miễn tố.
Do đó để đảm bảo.
Cho cái quyền lợi.
Của cái công dân.
Do đó là.
Cơ quan điều tra.
Đã phối hợp cùng với.
Viện kiểm sát đánh giá chứng cứ.
Và đến thời điểm năm.
Thì đã ban hành.
Cái quyết định đình chỉ.
Đối với ông Võ Tê.
Việc ghi đích danh.
Đối tượng gây án vào hồ sơ.
Đã khép lại.
Một hành trình.
Theo đuổi sự thật.
Đó là một hành trình.
Đầy trăn trở.
Của những người cán bộ.
Đã tiếp quản vụ án.
Khi vụ án.
Được phục hồi điều tra.
Ở một nơi xa xôi nào đó.
Bà Phan Thị Khanh.
Có thể yên lòng.
Và tự hào.
Khi chính con trai mình.
Đã góp phần quan trọng.
Làm sáng tỏ vụ án.
Mà chính bà là nạn nhân.
Đỗ Thanh An.
Người đàn ông.
Đã dành cả tuổi thanh xuân.
Để đi tìm sự thật cuối cùng.
Đã tìm được đáp án.
Cho câu hỏi.
Ai là người.
Đã giết mẹ tôi.
Đối với ông Trương Đình Chi.
Dù đã mất gần.
Cả cuộc đời.
Để trốn chạy.
Nhưng cuối cùng.
Cũng bị phơi bày.
Ông Chi dù không phải.
Đứng trước vành móng ngựa.
Và chịu sự trừng phạt.
Của pháp luật.
Nhưng tội lỗi.
Không thể gột rửa.
Ông Trương Đình Chi.
Sẽ có những hành động.
Sám hối thật sự.
Của một con người.
Để quãng đời về sau.
Được phần nào thanh thản.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù không có phiên tòa.
Xét xử nào.
Dành cho Trương Đình Chi.
Nhưng bản án lương tâm.
Thì vẫn còn đó.
Và đeo đẳng mãi.
Trên tinh thần.
Thượng tôn pháp luật.
Đến thời điểm này.
Hồ sơ vụ án.
Đã thực sự khép lại.
Việc điền tên hung thủ.
Vào hồ sơ của vụ án.
Đã kết thúc hành trình.
Của những người.
Mang trong mình.
Đi tìm sự thật.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.